Trong không khí toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đang hướng đến chào mừng kỷ niệm 128 năm.
Ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh 19 tháng 5 1890, 19 tháng 5 2018 và 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ra lời kêu gọi thi đua ái quốc 11 tháng 6 1948, 11 tháng 6 năm 2019.
Sáng ngày 13 tháng 5 tại Hà Nội, đoàn đại biểu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Chiến sĩ thi đua toàn quốc và các điển hình tiên tiến công an nhân dân đã có buổi lễ dâng hương.
Và báo cáo Bác cùng với các anh hùng liệt sĩ những thành tích đã đạt được.
Đoàn đại biểu do đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hải Trung, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân làm trưởng đoàn.
Đã tiến hành dâng hương tại Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tượng đài Bắc Sơn.
Trong buổi lễ, đồng chí Nguyễn Hải Trung đã thay mặt đoàn đại biểu báo cáo với bác cùng các anh hùng liệt sĩ.
Những thành tích mà lực lượng vũ trang nhân dân, công an nhân dân đã đạt được trong phong trào.
Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Từ năm 2010 đến nay.
Bên cạnh những thành tích đã đạt được, đồng chí Thiếu tướng cũng nêu lên những khó khăn trong công tác hoạt động.
Trong đó điển hình là tình hình an ninh trật tự đất nước vẫn đang diễn ra hết sức phức tạp.
Đoàn đại biểu dâng vòng hoa bày tỏ lòng thành kính, biết ơn với các anh hùng liệt sĩ.
Và kết thúc buổi lễ tại tượng đài Bắc Sơn, Hà Nội.